Ngày 28 tháng 6 là ngày gia đình Việt Nam và để kỷ niệm ngày lễ ý nghĩa này đã có một gia đình lựa chọn một cách làm rất đặc biệt và nhân văn, đó là gia đình cùng nhau đi hiến máu.
Đây không chỉ là dịp để cả gia đình được quây quần bên nhau mà còn là cách để giáo dục con cháu biết yêu thương và chia sẻ tình yêu thương với cộng đồng.
Sáng sớm ngày 28 tháng 6, cả 8 thành viên trong gia đình ông Lê Trung Truyền đã đi một chặng đường dài từ Hưng Yên đến điểm hiến máu cố định của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương để đăng ký hiến máu.
Không giấu niềm vui khi đúng ngày gia đình Việt Nam, toàn bộ gia đình có thêm một việc làm ý nghĩa. Mình nghĩ đây là một cái cử chỉ rất là đẹp và có thể giúp ích được cho mọi người. Và nghĩ là có thể là mình không làm được những việc khác to tát hơn thì mình làm những việc nhỏ bé có thể góp phần vào một chút để cứu giúp mọi người. Thực ra thì là cũng phần lớn là bố vận động em vậy. Nên là từ khi 18 tuổi, đủ 18 tuổi là em đã bắt đầu tham gia.
Từ lần đầu tình cờ hiến máu năm 2007, đến nay ông Lê Trung Truyền, xã Xuân Văn, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã hiến máu 40 lần.
Kể từ cuối năm 2018 đến nay, mỗi khi có đợt hiến máu.
Ông đều vận động con cháu trong nhà tham gia. Đấy thì cũng tất cả đều xuất phát từ cái tâm mình muốn cứu người bệnh thì xong mình cũng lại.
Vận động cho các con thì anh em hàng xóm cùng tham gia. Vốn làm nông bao đời nay, việc ông đi hiến máu trong cái nhìn của người khác rất kỳ lạ.
Ngay cả vợ ông, khi ông hiến máu cũng kịch liệt phản đối.
Chỉ đến khi việc hiến máu chứng minh ông không hề bị sa sút sức khỏe.
Bà mới chịu cho ông tiếp tục đi thực hiện nghĩa cử cao đẹp này.
Mới đi thì cũng chưa hiểu được cái vấn đề hiến máu là như thế nào, thì cũng nghĩ là cho máu đi thì tự nhiên mình cảm thấy sức khỏe nó không tốt ấy. Nhưng thấy về sau này cũng.
Quây quần bên nhau trong những ngày cuối tuần để chia sẻ niềm vui và những khó khăn trong cuộc sống.
Là truyền thống của gia đình ông Truyền từ hàng chục năm nay.
Không chỉ răn dạy con cháu phải biết yêu thương, chia sẻ, quan tâm lẫn nhau.
Mà còn cần phải săn sẻ tình yêu đó với cộng đồng, giúp đỡ mọi người từ những điều nhỏ nhặt nhất.